Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới xuất hiện trên khu vực Bắc Biển Đông.
Có khả năng mạnh lên thành bão số 3, mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp mười một.
Có hướng đi phức tạp ảnh hưởng tới khu vực từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Cụ thể sáng ngày 30 tháng 7, vùng áp thấp trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nhận định trong ngày mai 31 tháng 7, áp thấp nhiệt đới này có khả năng mạnh lên thành bão.
Như vậy đây sẽ là cơn bão số 3 trong mùa mưa bão 2019.
Cơn bão này đang ở trong giai đoạn phát triển, kết hợp nhiều điều kiện thuận lợi.
Nên có nhiều khả năng mạnh lên đến cấp 9, giật cấp 11.
Theo dự báo, hướng di chuyển chủ yếu là Tây Tây Bắc với tốc độ trung bình 15 km một giờ.
hướng vào khu vực phía bắc đảo Hải Nam Trung Quốc, sau đó đi vào vịnh Bắc Bộ trong ngày 1 tháng 8.
Và gây gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, kèm theo sóng biển cao 3 đến 6 mét trên vịnh Bắc Bộ.
Từ đêm mùng 1 tháng 8 đến sáng ngày mùng 2 tháng 8, hình thái thời tiết này sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định.
với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11 và gây một đợt mưa lớn ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ từ chiều 1 tháng 8 đến khoảng ngày 4 tháng 8.
Đây là áp thấp nhiệt đới hình thành ngay trên Biển Đông, có sự tương tác và chi phối của các hệ thống khí quyển lục địa.
Cũng như hệ thống gió mùa Tây Nam nên sẽ có diễn biến rất phức tạp về cường độ và hướng di chuyển.
Do vậy cần theo dõi liên tục các thông tin dự báo, cảnh báo được cập nhật từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.